Ngày 24 tháng 4, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương do đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Thái Nguyên. Phát biểu tại buổi làm việc.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến nhấn mạnh trong thời gian tới.
Tỉnh Thái Nguyên cần tiếp tục xác định công tác dân tộc là vấn đề chiến lược lâu dài.
Tỉnh cần quan tâm nhiều hơn đến bộ phận đồng bào dân tộc thiểu số, tạo sinh kế và có những chính sách.
Phù hợp để đồng bào phát triển sản xuất, đặc biệt tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ người dân tộc thiểu số.